Thưa quý vị khán giả, bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới diễn tiến âm thầm có thể gây các biến chứng huyết khối tĩnh mạch nông và sâu, gây đau, phù nề hai chi dưới.
Nếu không được điều trị sớm, bệnh có thể gây chảy máu, loét chân không lành, ảnh hưởng đến chất lượng sống của người bệnh.
Vậy phương pháp điều trị bệnh này như thế nào? Cách phòng ngừa giảm nhẹ các triệu chứng ra sao?
Ngay sau đây là tư vấn của chuyên gia y tế của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Xin mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy, giãn tĩnh mạch chi dưới thường gặp ở khoảng 35% người đang làm việc, khoảng 50% người đã nghỉ hưu.
Tỷ lệ mắc bệnh ở nữ giới cao gấp 3 lần nam giới. Các triệu chứng của bệnh thường âm thầm, không rõ ràng nên không được quan tâm chăm sóc đúng mức.
Thưa bác sĩ thì bệnh suy giãn tĩnh mạch là một bệnh khá phổ biến hiện nay. Tuy nhiên thì nhiều người vẫn chưa để ý đến các cái triệu chứng cũng như là cái hệ quả của bệnh.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về bệnh này và những cái ảnh hưởng tới sức khỏe tim mạch ra sao ạ?
Suy giãn tĩnh mạch được hiểu là tình trạng suy giảm chức năng của các van tĩnh mạch, bao gồm cả hệ tĩnh mạch sâu ở trong các khối cơ và hệ tĩnh mạch nông ở dưới da.
Bệnh thì có thể biểu hiện được toàn bộ cái hệ thống tĩnh mạch trên toàn cơ thể. Tuy nhiên là thực tế trên lâm sàng hay gặp nhất là suy giãn tĩnh mạch chi dưới.
Như chúng ta đã biết thì chi dưới là cái phần mà chịu trọng lực, chịu lực và các cái trọng lực nhiều nhất của cơ thể. Do vậy mà các cái biểu hiện của bệnh lý tĩnh mạch thì hay biểu hiện ở chi dưới nhiều hơn.
Bệnh thì thường biểu hiện như thế nào? Giai đoạn sớm thì có thể là sự suy giảm chức năng của các cái van tĩnh mạch còn kín đáo.
Nên là bệnh nhân có thể chỉ biểu hiện bởi tình trạng tê bì, căng tức cẳng chân, đặc biệt là về chiều, hoặc là thường hay gặp nhất là các cái triệu chứng chuột rút về đêm.
Có thể là giai đoạn nặng hơn nữa thì bệnh nhân có thể có triệu chứng là tăng cái kích thước của chi dưới hoặc là có phù chi dưới.
Đặc biệt là sẽ nặng hơn về chiều hoặc là khi vào các mùa nóng hoặc những ngày mà bệnh nhân đi lại vận động nhiều.
Hoặc trong trường hợp những cái trường hợp hoặc là những cái thời điểm mà bệnh nhân có mặc các cái quần áo chật hoặc là tăng kích thước.
Cơ thể nhiều, ví dụ như là trong giai đoạn phụ nữ có thai hoặc là sau sinh.
Hệ tĩnh mạch là hệ mà đưa máu trở về tim.
Do vậy thì nếu như mà trong trường hợp mà suy giãn tĩnh mạch hoặc là có sự suy giảm của hệ thống van tĩnh mạch sẽ dẫn đến sự hạn chế dòng máu trở về tim.
Có thể hiểu nôm na là giảm cái khối lượng tuần hoàn.
Bệnh lâu dần thì dẫn đến những cái triệu chứng, ngoài cái triệu chứng ở chân thì bệnh nhân có thể có những cái cảm giác giống như là bị suy giảm khối lượng tuần hoàn.
Ví dụ như hay có những cơn mệt hoặc là giảm khả năng gắng sức. Và.
Cái biến chứng nặng hơn nữa của cái bệnh lý suy giãn tĩnh mạch đối với hệ tim mạch là trong trường hợp mà bệnh tiến triển nhiều và có những cái búi giãn tĩnh mạch lớn.
Thì do dòng máu bị ứ trệ ở những cái búi giãn đó, lâu ngày có thể dẫn đến huyết khối.
Và huyết khối có thể di chuyển gây ra cái tình trạng thuyên tắc phổi hoặc là thuyên tắc các mạch não, các mạch phía trên.
Và thêm một cái biến chứng nữa đó là cái tình trạng mà suy giãn tĩnh mạch lâu ngày thì sẽ dẫn đến giảm cái dinh dưỡng của cái phần chi mà có cái hệ thống tĩnh mạch bị tổn thương đó.
Và hay gặp nhất là hệ thống tĩnh mạch và tĩnh mạch của chi dưới.
Do vậy mà bệnh nhân có thể có những triệu chứng của thiểu dưỡng, ví dụ như là biến đổi màu sắc da, hoặc là giai đoạn nặng hơn thì có những vết loét gây nhiễm trùng.
Vậy thì hiện nay tại khoa tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì đang áp dụng những cái phương pháp điều trị hiệu quả ra sao đối
Với bệnh suy giãn tĩnh mạch ạ.
Hiện nay thì có rất là nhiều phương pháp để điều trị bệnh lý suy giãn tĩnh mạch tùy theo từng giai đoạn của bệnh.
Với những trường hợp mà bệnh nhân ở những giai đoạn nhẹ, ví dụ như mới chỉ có triệu chứng kín đáo hoặc là chưa có cái dòng trào ngược trên bằng khảo sát trên siêu âm.
Thì chúng tôi đặc biệt là ở những cái nhóm bệnh nhân mà có nguy cơ cao, ví dụ như là phụ nữ mang thai hoặc là nghề nghiệp phải đứng lâu, hoặc là những cái đối tượng mà có tình trạng thừa cân béo phì.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo bệnh nhân sử dụng các chế độ ăn uống và sinh hoạt phù hợp.
Ví dụ như là tăng cường tập luyện để có cái sự co bóp của khối cơ thì sẽ tạo sự thuận lợi hơn cho cái dòng máu trở về.
Thứ hai là bệnh nhân nên kiểm soát cân nặng và sử dụng chế độ ăn giàu chất xơ, tránh táo bón.
Đối với những trường hợp mà ở cái giai đoạn tiếp sau hơn của bệnh lý suy giãn tĩnh mạch, khi mà bệnh nhân đã có những cái triệu chứng như là phù chân, căng chân, tức chân nhiều.
Thì bệnh nhân sẽ được sử dụng một số các cái thuốc điều trị để làm tăng trương lực tĩnh mạch.
Và ở trên lâm sàng chúng tôi hay sử dụng nhất là nhóm cái thuốc diosmin hay còn gọi là thuốc Daflon.
Thì là một trong những cái thuốc mà đối với những bệnh nhân suy giãn tĩnh mạch thì bệnh nhân thường được sử dụng rất là phổ biến.
Tuy nhiên là đấy chỉ là những cái biện pháp điều trị mang tính chất hỗ trợ thôi.
Hiện nay thì có những cái biện pháp điều trị triệt để bệnh lý suy giãn tĩnh mạch.
Đặc biệt là ở những giai đoạn mà bệnh nhân đã có triệu chứng nhiều hơn.
Hoặc là có dòng trào ngược rõ rệt trên siêu âm.
Thì một trong những có rất là nhiều biện pháp.
Ví dụ như là biện pháp tiêm xơ để điều trị các cái bùi giãn hoặc là suy tĩnh mạch.
Ngoài ra thì có những biện pháp điều trị triệt để khác như là điều trị bằng laser, RF hoặc là mới nhất là điều trị bằng keo sinh học.
Vậy thì bác sĩ có lời khuyên gì trong việc phòng ngừa cũng như là giảm sự tiến triển của bệnh suy giãn tĩnh mạch ạ?
Chúng tôi luôn luôn muốn là song song với cái việc điều trị thì cũng đưa ra những cái bài tập hoặc những cái khuyến cáo tốt cho bệnh nhân. Vì như chúng ta đã biết.
Thì đây thực sự là cái bệnh lý suy giãn tĩnh mạch là một bệnh lý mà tăng dần nguy cơ theo lứa tuổi hoặc là theo cái yếu tố nghề nghiệp.
Do vậy, kể cả với những bệnh nhân đã được điều trị triệt để thì sau đấy bệnh nhân vẫn có khả năng tái phát.
Với những cái trường hợp mà sau khi đã điều trị hoặc là ở những cái giai đoạn sớm của bệnh hoặc ở những nhóm bệnh nhân nguy cơ cao.
Ví dụ như là phụ nữ có thai hoặc là bệnh nhân thừa cân béo phì hoặc là bệnh nhân có yếu tố gia đình.
Hoặc là những cái nhóm mà như tôi nói lúc đầu ấy là cái nghề nghiệp mà phải đứng lâu hoặc là đứng nhiều, cái thời gian đứng nhiều trong ngày.
Thì chúng tôi cũng đưa ra cho bệnh nhân những bài tập phù hợp để làm thế nào hoặc là khuyến cáo bệnh nhân là nên tăng cường cái thời gian vận động trong ngày.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ Nguyễn Thu Trang đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người dân sẽ có những hiểu biết cụ thể về bệnh suy giãn tĩnh mạch.
Và sẽ có cái sự tầm soát sớm hơn.
Tránh những cái biến chứng có thể xảy ra.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu lĩnh vực tim mạch tại Việt Nam.
Sở hữu hệ thống máy móc thiết bị hiện đại nhất thế giới.
Đặc biệt, hệ thống phòng mổ trang bị thiết bị tối tân như hệ thống robot chụp mạch Active Pheno cao cấp.
Máy chụp mạch DSA cho phép đáp ứng tốt nhất tất cả các yêu cầu kỹ thuật can thiệp tim mạch, từ đơn giản đến phức tạp. Những thông tin vừa rồi đã khép lại.